Ngày 27 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt Bộ Chính trị ký ban hành nghị quyết về một số chủ trương chính sách chủ động tham gia cách mạng công nghiệp lần thứ tư của Bộ Chính trị.
Toàn văn nghị quyết này sẽ được đăng tải trên báo Nhân dân. Sau đây, truyền hình Nhân dân xin giới thiệu một số điểm của nghị quyết.
Bộ Chính trị cho rằng chủ động, tích cực tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư là yêu cầu tất yếu khách quan, là nhiệm vụ có ý nghĩa chiến lược đặc biệt quan trọng, vừa cấp bách, vừa lâu dài.
Bên cạnh đó, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại cả cơ hội và thách thức, đòi hỏi phải đổi mới tư duy về quản lý kinh tế, quản lý xã hội, xây dựng, hoàn thiện thể chế cho phù hợp.
Phía Bắc, phía Nam và miền Trung, từng bước kết nối với mạng lưới đô thị thông minh trong khu vực và thế giới.
Bộ Chính trị đặt mục tiêu năm 2045, Việt Nam trở thành một trong những trung tâm sản xuất và dịch vụ thông minh.
Trung tâm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo thuộc nhóm dẫn đầu khu vực châu Á, có năng suất lao động cao.
Có đủ năng lực làm chủ và áp dụng công nghệ hiện đại trong tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội, môi trường, quốc phòng, an ninh.
Để thực hiện các mục tiêu trên, Bộ Chính trị đưa ra một loạt chủ trương, chính sách từ đổi mới tư duy, hoàn thiện thể chế.
Phát triển cơ sở hạ tầng thiết yếu, nâng cao năng lực đổi mới sáng tạo quốc gia, phát triển nguồn nhân lực, các ngành và công nghệ ưu tiên.
Cho tới chính sách hội nhập quốc tế và thúc đẩy chuyển đổi số trong các cơ quan đảng, nhà nước, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Về thể chế, Bộ Chính trị yêu cầu hoàn thiện pháp luật, trước hết là pháp luật về doanh nghiệp.
Khởi nghiệp sáng tạo, sở hữu trí tuệ, thương mại, đầu tư, kinh doanh để tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình chuyển đổi số quốc gia.
Và phát triển các sản phẩm, dịch vụ, mô hình kinh tế mới dựa trên nền tảng công nghệ số, internet và không gian mạng.
Đồng thời ngăn chặn kịp thời các tác động tiêu cực.
Về cơ sở hạ tầng thiết yếu, Bộ Chính trị yêu cầu triển khai băng thông rộng chất lượng cao trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời khuyến khích doanh nghiệp tư nhân có đủ năng lực tham gia xây dựng hạ tầng viễn thông và các hạ tầng khác cho chuyển đổi số quốc gia.
Bên cạnh đó, xây dựng và phát triển đồng bộ hạ tầng dữ liệu quốc gia, quy hoạch xây dựng hạ tầng thanh toán số quốc gia.
Theo hướng đồng bộ, thống nhất, dùng chung, tận dụng và khai thác có hiệu quả hạ tầng mạng lưới viễn thông.
Để triển khai các dịch vụ thanh toán cho người dân với chi phí thấp, hoàn thiện cơ chế chính sách, thúc đẩy mạnh mẽ thanh toán không dùng tiền mặt.
Các doanh nghiệp Việt Nam xây dựng các hệ thống thanh toán số, quản lý và kiểm soát chặt chẽ các hình thức thanh toán trực tuyến qua biên giới.
Bộ Chính trị cũng yêu cầu rà soát tổng thể, thực hiện đổi mới nội dung và chương trình giáo dục đào tạo.
Theo hướng phát triển năng lực tiếp cận, tư duy sáng tạo và khả năng thích ứng với môi trường công nghệ phát triển.
Đưa vào chương trình giáo dục phổ thông nội dung kỹ năng số và ngoại ngữ tối thiểu, đổi mới cách dạy và học áp dụng công nghệ số.
Lấy đánh giá của doanh nghiệp làm thước đo cho chất lượng đào tạo của các trường đại học trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Ngoài ra, tập trung phát triển các ngành ưu tiên có mức độ sẵn sàng cao như công nghiệp công nghệ thông tin, điện tử, viễn thông.
An toàn, an ninh mạng, công nghiệp chế tạo thông minh, tài chính, ngân hàng, thương mại điện tử, nông nghiệp số, du lịch số, công nghiệp, văn hóa số.
Y tế, giáo dục và đào tạo. Bộ Chính trị chủ trương tiên phong thực hiện chuyển đổi số mạnh mẽ trong các cơ quan đảng.
Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội bảo đảm thống nhất, kết nối liên thông và đồng bộ.
Xây dựng cơ sở dữ liệu số của chính phủ và các cấp chính quyền, tạo điều kiện để mọi công dân có thể cập nhật thông tin cần thiết về hoạt động của bộ máy nhà nước.
Đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng thu thập, quản lý dữ liệu và giao dịch trên nền tảng Internet ở các cơ quan nhà nước.
Bên cạnh đó, xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức đáp ứng yêu cầu của cách mạng công nghiệp lần thứ tư, hoàn thiện các quy trình, thủ tục hành chính phù hợp với hoạt động của chính quyền số, cắt giảm tối đa giao dịch trực tuyến.